Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản số 432 về việc cho học sinh các khối từ lớp 1 đến lớp 6 thuộc 12 quận trở lại trường.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thống nhất với tờ trình của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Về việc cho học sinh tiểu học và lớp 6 của 12 quận nội thành đi học trực tiếp bắt đầu từ ngày 21 tháng 2 tới đây.
Học sinh mầm non vẫn nghỉ tại nhà.
Học sinh sẽ học các ngày trong tuần theo kế hoạch giáo dục của nhà trường.
Việc học trực tiếp chỉ tổ chức tại các địa bàn có mức độ dịch cấp độ 1, 2, địa bàn cấp độ dịch 3, 4 học trực tuyến.
Trường chỉ tổ chức dạy một buổi và không tổ chức bán chú.